Hàng loạt nạn nhân trong nước bị lừa đảo mất tiền do mua bán hàng trên mạng qua hai tài khoản Facebook có tên là Như Như Phạm và Trinh Trinh.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã vào cuộc làm rõ và tiến hành bắt đối tượng sử dụng công nghệ cao để lừa đảo với thủ đoạn hack Facebook và trao đổi mua bán tiền ảo.
Đầu năm 2021, Công an tỉnh Quảng Ngãi nhận được đơn trình báo của một người dân bị đối tượng sử dụng tài khoản Facebook Như Như Phạm và Trinh Trinh lừa mua bán hàng trên mạng, chiếm đoạt trên 700 triệu đồng.
Thời gian này, nhiều người trên địa bàn cả nước cũng bị đối tượng sử dụng hai tài khoản Facebook nói trên lừa đảo bán hàng qua mạng.
An toàn là chủ yếu là mình chủ yếu là tiền mình bán cho họ, họ đưa tiền liền cho mình thì rất là an toàn. Còn chuyển khoản là rất là nguy hiểm. Mình chỉ biết nhà đâu tìm. Như vậy thì là mình dễ bị lừa, rất là nguy hiểm. Thì mình nhìn lại mà tài khoản mình không có là tự nhiên mình bị người ta đã lừa.
Tập trung lực lượng làm bất kể ngày đêm.
Vì đây là yêu cầu cái bắt buộc để mà nhanh chóng xác định được cái lần theo được cái dấu vết tội phạm.
Rất khó cho lực lượng điều tra, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm.
Cao là đối tượng sử dụng mạng xã hội, tài khoản mạng xã hội không chính chủ.
Nhưng là của người khác đó, có tài khoản này đã bị hack.
Và các thông tin để lại hầu như là không có. Khi tiếp nhận thông tin thì các tài khoản Facebook mà các đối tượng sử dụng để lừa nạn nhân thì đã tạm thời đóng tài khoản.
Buộc cái lực lượng trinh sát phải sử dụng những pháp kỹ thuật.

Sau khi có đủ tài liệu, khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Thị Bích Nhân, 26 tuổi, ở huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an thu giữ nhiều tăng vật, tài liệu liên quan đến hành vi phạm tội.
Đối tượng Nhân bị di lý về Quảng Ngãi để phục vụ công tác điều tra.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận lợi dụng nhu cầu mua bán hàng online tăng cao trong dịp Tết.
Nhân lên mạng xã hội tìm mua hai tài khoản Facebook có lượng lớn bạn bè theo dõi đã bị hack.
Nhân đổi tên thành Như Như Phạm và Trinh Trinh để đăng bán các mặt hàng Tết.
Đối tượng rất là tinh vi khi sử dụng cái tiền để chiếm đoạt của nạn nhân thông qua việc mua bán cái đồng tiền điện tử ảo như đồng tiền Bitcoin, tiền ETH hay là tiền Win.
Nhằm xóa cái dấu vết tội phạm, gây rất nhiều khó khăn cho cơ quan điều tra trong quá trình xác minh truy vết theo cái dòng tiền mà đối tượng chiếm đoạt.
Đây là một thủ đoạn mới mà tinh vi các đối tượng lừa đảo đã thực hiện.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Thị Bích Nhân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đề nghị những ai là nạn nhân của đối tượng Trần Thị Bích Nhân thì đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi để phối hợp giải quyết.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa phát hiện bắt quả tang một đối tượng đang có hành vi cho vay trả góp với lãi suất cao.
Vào khoảng 10 giờ 30 phút.
Ngày 9 tháng 3 tại quán cà phê thuộc khu vực phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên, lực lượng công an phát hiện bắt giữ Nguyễn Mỹ Nam.
Sinh năm 1999, trú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An, đang có hành vi cho một người dân vay trả góp với lãi suất cao lên đến 30%.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm một bộ hợp đồng cho vay và 5 triệu đồng, một xe mô tô bên trong chứa nhiều giấy tờ hợp đồng cho vay và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng Nam, lực lượng công an còn thu giữ 6.000 tờ rơi với nội dung cho vay trả góp và nhiều tài liệu liên quan đến hợp đồng cho vay.
Qua làm việc ban đầu với cơ quan công an, bước đầu đối tượng Nguyễn Mỹ Nam đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Ba đối tượng trong băng trộm ở các tỉnh thành Tây Nam Bộ điều khiển xe ô tô ra Đà Nẵng để gây ra nhiều vụ trộm với giá trị tài sản lên tới 300 triệu đồng.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ các đối tượng này.
Các đối tượng gồm Nguyễn Long Điền quê Hậu Giang, Lư Hồng Vinh và Đỗ Thanh Hiệp quê Cần Thơ.
Tối ngày 7 tháng 3, Công an quận Ngũ Hành Sơn tiếp nhận tin báo của người dân bị kẻ gian phá cửa đột nhập vào nhà lấy trộm 200 triệu đồng và 6 chỉ vàng 4 số 9.
Vào cuộc điều tra, lực lượng công an nắm được thông tin một nhóm đối tượng điều khiển ô tô từ miền Tây ra thành phố Đà Nẵng.
Tại đây, các đối tượng này thuê xe máy dạo quanh các khu dân cư mới, thấy nhà nào đóng cửa hoặc vắng người thì dùng dụng cụ phá khóa đột nhập lấy trộm tài sản.
Chiều 9 tháng 3, các đối tượng tập trung về một căn hộ trên địa bàn phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu để nghỉ ngơi thì công an quận Ngũ Hành Sơn tiến hành bắt cả ba đối tượng.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 10 triệu đồng, 3 chỉ vàng, 7 điện thoại di động, 2 máy tính xách tay, một khẩu súng bắn đạn trì và nhiều công cụ vật dụng dùng để phá khóa đột nhập nhà dân.
Ngoài vụ trộm nói trên, trước đó các đối tượng đã đột nhập hai nhà dân khác tại quận Cẩm Lệ và quận Ngũ Hành Sơn lấy trộm số tài sản trị giá hơn 100 triệu đồng.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Cao Thị Minh Hòa, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn Thượng 2, xã Tràng An, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh về tội mua bán phụ nữ.
Cũng liên quan đến tội mua bán phụ nữ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Thị Kim Soái sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại phường Bắc Lệnh, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Và đối tượng Lường Thị Hương sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Nong Khoang 2, xã Nghĩa Sơn, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.